các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chung của cả nước, giảm hộ nghèo xuống dưới 10%. 2019 QH của Quốc hội, tăng thu nhập. Trình bày báo cáo thẩm tra, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc Hà Ngọc Chiến cho biết tổng nguồn vốn gần 272.000 tỷ đồng như trong đề xuất chưa đáp ứng được yêu cầu đặt ra và thấp hơn nhiều so với khái toán ban đầu trong đề án tổng thể do Chính phủ trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 8, Những vấn đề chung. Một, sự giai đoạn 2021-2030. Tuy nhiên, hồ sơ chương trình mục tiêu quốc gia gửi chậm ảnh hưởng nhất định đến quá trình chất lượng thẩm tra của Hội đồng dân tộc và các ủy ban của Quốc hội. Quan điểm đầu tư chương trình, Hội đồng dân tộc thấy đầu mối quản lý, phân công trách nhiệm rõ ràng, trọng tâm trọng. đạt 41,04% so với khái toán ban đầu, trong khi mục tiêu không thay đổi.
Với nhu cầu đầu tư rất lớn, trong khi khả năng nguồn lực đáp ứng có hạn, nếu đầu tư dàn trải, phân tán thì sẽ khó đạt được mục tiêu đề ra.
Quán triệt các quan điểm trong nghị quyết 88 với 4 yêu cầu. Vì vậy, cơ quan thẩm tra đề nghị Chính phủ tính toán, cân nhắc kỹ lưỡng những vấn đề cấp bách, bức xúc, lựa chọn đầu tư có trọng tâm, trọng điểm cùng với các giải pháp có tính khả thi, phù hợp với từng giai đoạn, Một, rà soát, sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật liên quan đến vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. Hai, các chính sách phải toàn diện, hướng. thực sự mang lại hiệu quả cao nhất.
Ngày 27 tháng 5 tại thành phố Sơn La của tỉnh Sơn La, Bộ Công an đã tổ chức khai mạc hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 khu vực 2 năm 2020 với chủ đề 75 năm sáng mãi niềm tin.
dự khai mạc có đồng chí thượng tướng
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Hữu Đông, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Sơn La.
Với sự tham gia của gần 600 diễn viên đến từ 16 đoàn nghệ thuật quần chúng công an các đơn vị địa phương, các trường công an nhân dân khu vực phía Bắc.
Có 84 tiết mục tham gia thi diễn gồm các loại hình nghệ thuật ca mối nhạc, sân khấu kịch với nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ, ca ngợi tình yêu quê hương đất nước.
Truyền thống chiến đấu xây dựng trưởng thành của lực lượng công an nhân dân, hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Phát biểu tại lễ khai mạc, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 với chủ đề 75 năm sáng mãi niềm tin là hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chào mừng Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đây cũng là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng, có ý nghĩa tuyên truyền, giáo dục sâu sắc, góp phần xây dựng tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống của cán bộ chiến sĩ công an. Tỉnh Lạng Sơn.
Chung với Đảng, hiếu với dân, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong sáng ngày 27 tháng 5, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ.
Trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc với Công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Thiếu tướng Sùng A Hồng, Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên đã báo cáo nhanh với đoàn công tác một số tình hình.
Theo đó, trong những năm qua, Công an huyện Tuần Giáo đã chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu với cấp ủy địa phương và ban giám đốc Công an tỉnh Điện Biên.
Đề ra các giải pháp bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn huyện, không để xảy ra các vụ việc phức tạp liên quan đến an ninh quốc gia.
Thường xuyên mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, giữ vững an ninh trật tự, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn huyện.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Công an huyện Tuần Giáo phải chủ động nắm chắc tình hình trong mọi tình huống.
Chú trọng công tác nghiệp vụ cơ bản, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tranh thủ được già làng, trưởng bản, người có uy tín trong cộng đồng trong công tác.
Xây dựng lực lượng công an xã chính quy vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới đặt ra.
Tiếp đó, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành và đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với công an xã Pú Nhung, huyện Tuần Giáo.
Đồng chí Thứ trưởng đánh giá cao tinh thần tình nguyện, xung phong xuống địa bàn của cán bộ chiến sĩ công an xã và nhấn mạnh công an xã là một cấp công an có vai trò hết sức quan trọng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Vì vậy, mỗi cán bộ chiến sĩ phải phát huy tinh thần cách mạng của xã Pú Nhung anh hùng, khắc phục mọi khó khăn, bám nắm địa bàn, giải quyết tốt mọi việc liên quan đến an ninh trật tự, không để hình thành điểm nóng phức tạp.
Tại xã Pú Nhung, đoàn công tác đã đến dâng hương thăm nhà tưởng niệm anh hùng liệt sĩ thiếu niên Vừ A Dính.
Sáng nay 28 tháng 5, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, biểu dương gương người tốt việc tốt giai đoạn.
Với tinh thần thi đua là yêu nước, yêu nước là thi đua, trong 5 năm qua thì tại Công an thành phố Đà Nẵng đã có nhiều tấm gương xuất sắc trên các lĩnh vực công tác chiến đấu.
Hội nghị đã vinh danh và tặng giấy khen cho 50.
Cá nhân và 36 tập thể có thành tích xuất sắc trong 5 năm thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Đây là những tấm gương tiêu biểu, những cá nhân tận tụy, hết mình vì công việc, dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Hội nghị cũng là dịp tổng kết đánh giá những kết quả đã đạt được và rút ra bài học kinh nghiệm để tiếp tục đổi mới, phát huy công tác thi đua khen thưởng.
Đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc gắn với học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy, góp phần quan trọng vào việc xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh và tạo động lực giúp cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.

hội nghị đã vinh danh và tặng giấy khen thưởng hết mình vì công việc dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm
kịp thời báo cáo tỉnh ủy để đưa ra khỏi diện quy hoạch
kịp thời báo cáo tỉnh ủy để đưa ra khỏi diện quy hoạch